Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của nhiễu động trong đời gió đông trên cao hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa rông mạnh.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Cụ thể, gió đông nam mang không khí ẩm từ biển vào.
Nên đêm nay ở Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển sẽ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 40 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Người dân vẫn nên đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ không cao.
Đêm nay và ngày mai giao động từ 22 đến 32 độ.
Lui xuống Trung Bộ, do tác động của giải hội tụ nên trong chiều tối và đêm nay.
Tại khu vực này vẫn tiếp tục xảy ra mưa rải rác.
Riêng tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cục bộ có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày mai mưa chỉ còn xảy ra ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Phần còn lại mưa giảm nhanh, số giờ còn nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt trưa chiều mai toàn Trung Bộ cũng sẽ tăng nhẹ lên ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rông rải rác vào chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Ban ngày khu vực có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Nên mức nhiệt trưa chiều mai tại Tây Nguyên chỉ giao động từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Đến với thời tiết trên biển, khu vực Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa phổ biến có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào và rông rải rác.
Có lúc có mưa vừa.
Gió đông nam cấp 2, cấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 32 độ.